Riêng lĩnh vực văn hóa, xã hội, toàn huyện đăng ký 257 mô hình, thực hiện đạt 230 mô hình, với nội dung vận động thực hiện công tác an sinh xã hội, cất nhà đại đoàn kết, nhà tình thương cho hộ nghèo, sửa chữa cầu, đường, hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn học giỏi, vận động tham gia bảo hiểm y tế toàn dân.
Các mô hình nêu trên được các ban ngành đoàn thể huyện và 13 xã thị trấn tham gia tích cực và tổng giá trị vận động thực hiện trên 19 tỷ đồng.

Đối với lĩnh vực xây dựng hệ thống chính trị, toàn huyện đăng ký 66 mô hình, thực hiện đạt 61 mô hình, trong đó điển hình như mô hình tổ chức diễn đàn nghe dân nói.
Đây là mô hình đạt hiệu quả ngoài mong đợi, vì ngoài nắm chắc tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, giải quyết kịp thời những bức xúc ngay từ cơ sở, xây dựng thế trận lòng dân vững.
Chắc thì phong trào còn giúp nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cấp, các ngành, cán bộ, đảng viên và công tác dân vận.
đối với lĩnh vực xây dựng hệ thống chính trị toàn huyện đăng ký sáu mươi sáu mô hình thực hiện đạt sáu mươi một mô hình trong đó điển hình như mô hình tổ chức diễn đàn nghe dân nói